Trong cuộc họp với các đơn vị liên quan về vụ việc nhân viên hàng không bị hành hung xảy ra tại sân bay Nội Bài.
Sở Giao thông Vận tải đã thống nhất chấm dứt hợp đồng lao động đối với ông Đào Vịnh Thuấn.
thanh tra giao thông từ ngày một mười một hai nghìn mười sáu
1 tháng 11 năm 2016. Theo đó, vi phạm của ông Đào Vĩnh Thuấn sinh năm 1979 là nhân viên thuộc đội thanh tra cầu đường bộ.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội được xác định trong vụ việc trên là nghỉ việc với lý do gia đình.
Đi ra tỉnh ngoài nhưng không xin phép, đồng thời có hành vi xúc phạm phụ nữ tại nơi công cộng gây phản cảm.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Vũ Văn Viện nhấn mạnh, những hành vi vi phạm của ông Đào Vĩnh Thuấn.
Đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh của cán bộ công chức của thanh tra giao thông, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Trên cơ sở xác minh báo cáo từ thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội và tường trình của cá nhân ông Đào Vĩnh Thuấn.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội Vũ Văn Viện đã chỉ đạo thanh tra Sở Giao thông chấm dứt hợp đồng lao động.
Đối với ông Thuấn từ ngày 1 tháng 11 năm 2016 vì những vi phạm nêu trên. Đồng thời giao Chánh thanh tra Sở Giao thông.
Chỉ đạo rút kinh nghiệm trong toàn lực lượng để không xảy ra hành vi tương tự.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 10 năm 2016 tại sân bay Nội Bài, qua camera an ninh sân bay ghi lại cảnh hai nam thanh niên.
Một người túm cổ áo, một người lao vào tấn công một phụ nữ.
Hai hành khách được xác định là Trần Dương Tùng và Đào Vĩnh Thuấn sau khi làm thủ tục đi trên chuyến bay VN 72.
Từ Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh đã có hành vi xúc phạm và hành hung một nhân viên của trung tâm khai thác Nội Bài.
Là bà Nguyễn Lê Quỳnh Anh. Vụ việc đã gây ra làn sóng khiến dư luận bức xúc.